Tại đồn biên phòng Vàm Trảng Châu, huyện Châu Thành, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh đã ra mắt một mô hình hết sức mới và có ý nghĩa mang tên Con nuôi đồn biên phòng.
Mô hình này được kỳ vọng mang đến niềm vui cho các em có hoàn cảnh khó khăn.
Tại buổi lễ, các đồn biên phòng tại Tây Ninh đã nhận nuôi 11 em học sinh là người dân tộc Khmer, trẻ mồ côi, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.